Nhằm tuyên truyền giáo dục nâng cao hiểu biết cho cán bộ chiến sĩ về pháp luật Việt Nam.
Trung tâm Đào tạo và Bồi dưỡng Nghiệp vụ Cảnh sát biển đã tổ chức cuộc thi.
Tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật bằng hình thức sân khấu hóa.
Với nhiều đổi mới về hình thức, phương pháp tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật.
Cuộc thi đã tạo sự hấp dẫn lôi cuốn đông đảo cán bộ, nhân viên, học viên, chiến sĩ tham gia.
Chuyện ở ngã tư đường phố là một tiểu phẩm về an toàn giao thông được thể hiện tại cuộc thi.
Nội dung của tiểu phẩm đã truyền tải những thông điệp rất thực tế về vấn đề tham gia giao thông trên đường phố.
Sự sáng tạo trong cách thể hiện tiểu phẩm đã tạo nên không khí hứng thú, sôi nổi.
Tìm hiểu pháp luật, thể hiện rõ tinh thần thượng tôn pháp luật.
Qua cái tiểu phẩm Chuyện ở ngã tư đường phố do chính những học viên của chúng tôi tự dàn dựng và biểu diễn.
Chúng tôi muốn gửi đến một thông điệp là mỗi chúng ta khi tham gia giao thông.
Thì hãy trách nhiệm với bản thân và với cộng đồng, với mọi người.
Và chúng ta hãy tận tình giúp đỡ người tham gia giao thông.
Đặc biệt là những người tham gia giao thông khi mà không may bị nạn ở trên đường.
Và chúng ta hãy cùng chung tay để xây dựng một văn hóa, một xã hội giao thông thực sự là an toàn và thân thiện.
Với mỗi cán bộ, học viên, chiến sĩ cảnh sát biển thì đây cũng là dịp để họ có điều kiện.
Củng cố kiến thức về pháp luật, luật giao thông đường bộ, luật nghĩa vụ quân sự và luật cảnh sát biển Việt Nam.
Là những nội dung trọng tâm trong Trung tâm Đào tạo và Bồi dưỡng Nghiệp vụ Cảnh sát biển đưa vào tuyên truyền dịp này.
Đơn vị phối hợp tổ chức cho chúng tôi tìm hiểu về các bộ luật, không chỉ đơn giản là bộ luật của chúng tôi là bộ luật cảnh sát biển.
Mà còn được học hỏi những bộ luật như luật giao thông và nhiều luật khác để chúng tôi nắm rõ, nắm chắc luật khi tham gia chấp hành giao thông.
Và thực hiện nghiêm về luật pháp của nhà nước.
Qua hội thi này thì cũng là giáo dục cho cán bộ, nhân viên, học viên, chiến sĩ hiểu rõ hơn về các luật.
Và đồng thời là có ý thức chấp hành tốt pháp luật nhà nước cũng như là tham gia các cái luật, đặc biệt là bây giờ là một số các cái luật.
Ví dụ như là luật an ninh mạng và thứ hai là một số các luật khác.
Nắm vững kiến thức pháp luật giúp cho mỗi người lính tự tin hơn khi thực hiện nhiệm vụ.
Cũng như nâng cao nhận thức, kỹ năng xử lý tình huống phù hợp với các quy định của pháp luật.